thời tiết ổn định với ngày trời nắng mưa rông chỉ xuất hiện đan sen ở một vài nơi
và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước